Thưa quý vị và các bạn, có thể nói với sự bùng nổ của Internet và công nghệ thông tin thì phát triển các dịch vụ y tế thông minh đang được xem là thị trường tiềm năng cho các start-up.
Bởi y tế và chăm sóc sức khỏe là lĩnh vực luôn được sự quan tâm của xã hội thuộc mọi tầng lớp và lứa tuổi.
Tuy nhiên, hiện nay số lượng các start-up, công ty khởi nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực này chưa được như mong đợi.
Điều này một phần do người dân đã quen với việc sử dụng các dịch vụ y tế truyền thống mà còn khá e ngại khi mà chuyển sang các hình thức mới.
Bởi vậy, khởi nghiệp trong lĩnh vực y tế thông minh không chỉ mang ý nghĩa khởi nghiệp đơn thuần mà còn đóng góp rất lớn vào sự phát triển chung của xã hội.
Giúp các hoạt động y tế, khám chữa bệnh trở nên dễ dàng, đơn giản, chất lượng hơn.
Vậy hiện lĩnh vực y tế thông minh tại Việt Nam đang phát triển ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Thường xuyên đi theo dõi kiểm tra sức khỏe tổng thể hàng tháng, anh Nguyễn Văn Hải cho biết trước đây anh mất rất nhiều thời gian để chờ đợi xếp hàng.
Thậm chí mất cả buổi sáng mới đến lượt khám bệnh.
Nhưng giờ đây, anh được bệnh viện cấp cho một chiếc thẻ thông minh giúp việc khám chữa bệnh trở nên thuận tiện và nhanh chóng.
Cụ thể, với chiếc thẻ thông minh này, anh chỉ cần đăng ký khám bệnh qua tổng đài của bệnh viện.
Sau đó đến bệnh viện quẹt thẻ đăng ký, lấy số thứ tự là đã có thể gặp bác sĩ bất cứ lúc nào.
Trước khi dùng cái thẻ này thì tôi cảm thấy rằng cái thời gian mà vào khám chữa bệnh là rất mất thời gian.
Sau khi sử dụng thì tôi cảm thấy là nó rất là thuận tiện, chỉ cần vào đăng ký là đặt phòng là lên khám luôn thôi.
Một đặc điểm nổi bật khác của chiếc thẻ này là mọi thông tin về hồ sơ bệnh án của bệnh nhân trước đây đều được lưu trữ trên y bạ điện tử.
Khi cần thiết, bằng mã số cá nhân của mình, bệnh nhân hoặc bệnh viện có thể tra cứu được bệnh án.
Giúp cho thời gian thăm khám của bác sĩ trở nên chủ động hơn trước.
Thẻ cũng cho phép bệnh nhân có thể thanh toán trực tuyến thông qua tài khoản của mình.
Trước đây thì thường thường ở cái sảnh tầng 1, cái khu tiếp đón thì bệnh nhân là rất là đông.
Và có khi đến 10 giờ, 10 rưỡi là vẫn còn bệnh nhân phải xếp hàng để chờ đợi đến lượt để đăng ký vào khám.
Nhưng mà từ khi áp dụng thẻ năm 15, 16 đến bây giờ thì chỉ trong vòng độ một tiếng ban đầu là chúng tôi đã có thể phân luồng hết bệnh nhân về các cái phòng khám.
Được biết, thẻ khám bệnh thông minh do công ty cổ phần công nghệ Oan Linh Việt Nam triển khai trong chương trình Một thẻ quốc gia.
Với sự phối hợp giữa Cục Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin, Bộ Công Thương và Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Thuộc chương trình Phát triển thương mại điện tử quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Hiện thẻ khám bệnh thông minh đang được triển khai tại hơn 90 bệnh viện trên toàn quốc và trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục được nhân rộng.
Việc là cung cấp giải pháp thẻ khám bệnh thông minh thì chúng tôi cũng kết nối với các cái thành phần khác trong bệnh viện.
Để hỗ trợ cho việc là cung cấp cái y bạ điện tử, cung cấp cái dịch vụ kết nối giữa bệnh viện và người dân.
Giúp cho người dân có thể sử dụng được dịch vụ tư vấn sức khỏe từ xa của bệnh viện.
Tránh việc là khi mà mình chưa có bệnh thật sự đã phải đi đến bệnh viện khám, sẽ phân tả giảm tải được cho bệnh viện trong thời gian tới.
Còn đây là một ứng dụng tìm kiếm và khám chữa bệnh trực tuyến của hệ sinh thái y tế Ecomedic.
Là một nền tảng ứng dụng di động, phần mềm này cho phép người sử dụng tìm kiếm bác sĩ, cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Đặt lịch và chuẩn đoán bệnh trực tuyến với các bác sĩ.
Với ứng dụng này, người dùng được các bác sĩ tư vấn mọi vấn đề về sức khỏe, bệnh lý trực tiếp 24 trên 24 giờ.
Qua đó giúp tiết kiệm thời gian chờ đợi của người bệnh.
Cũng như giảm tải cho các bác sĩ và các cơ sở y tế. Trong ứng dụng đấy, bệnh nhân sẽ có thể sử dụng các.
Cá nhân gắn vào tim hay là gắn vào bắp tay thì có thể theo dõi được các chỉ số về huyết áp và tim mạch 24/7. Và lúc đấy đấy là cái mô hình chúng tôi cung cấp là dành cho bệnh nhân có tiền sử bệnh mãn tính như là cao huyết áp và tiểu đường. Và bác sĩ gia đình sẽ và các phòng khám sẽ là những nơi là trung tâm theo dõi sức khỏe 24/7 cho bệnh nhân, và nếu có bất cứ vấn đề gì về sức khỏe thì sẽ có cảnh báo và đặc biệt là nó sẽ ngăn ngừa.
Giúp cho bệnh nhân cảnh báo ngăn ngừa về đột quỵ một cái tỷ lệ rất là lớn trong cái tỷ lệ cư dân hiện nay ở Việt Nam.
Trong những năm qua, nhu cầu khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe của xã hội ngày càng tăng.
Đi đôi với đó là yêu cầu nhanh chóng cải thiện chất lượng dịch vụ y tế trong cộng đồng.
Đây là một thách thức lớn đối với toàn bộ ngành y tế Việt Nam.
Đòi hỏi cần phải áp dụng công nghệ một cách sâu rộng nhằm tăng cường hiệu quả, chất lượng và hệ thống hóa một cách chuyên nghiệp.
Toàn bộ quy trình khám chữa bệnh cũng như có sự sắp xếp phân tải hợp lý giữa các tuyến.
Chính vì vậy, khởi nghiệp trong lĩnh vực y tế thông minh không chỉ mang ý nghĩa khởi nghiệp đơn thuần.
Mà còn đóng góp rất lớn vào sự phát triển chung của xã hội.
Giúp các hoạt động y tế khám chữa bệnh trở nên dễ dàng, đơn giản, chất lượng hơn.
Tại Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest 2017 vừa qua.
Ý tưởng về xây dựng làng khởi nghiệp về công nghệ y tế medtech đã được hình thành.
Đây là nơi mà các start up học hỏi, trao đổi kinh nghiệm và giới thiệu sản phẩm với nhà đầu tư.
Kết nối trực tiếp để mở ra nhiều cơ hội thành công trong tương lai.
Công nghệ y tế là một trong các cái lĩnh vực mà tương đối khó đối so với cả các lĩnh vực khác như là về du lịch, về.
Do vậy nên cho đến nay thì các start up về y tế cũng tương đối có nhiều, nhưng cái tỷ lệ thành công chưa cao.
Một phần trong lý do đấy đấy là các startup y tế vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong đấy thì cái việc mà ngồi với nhau, gắn kết với nhau để connect với nhau, tạo thành một cái cộng đồng.
Tạo thành cái hệ sinh thái thì chưa có.
Và trong Techfest 2017 thì tôi cùng với cả các anh em xây dựng nên một cái hệ sinh thái.
Y tế hình thành ban đầu, manh nha ban đầu, sao cho các startup có thể tìm thấy những đối tác tiềm năng.
Không chỉ là tìm kiếm nhà đầu tư mà các startup phải nhìn thấy cơ hội hợp tác lẫn nhau.
Cũng như là cơ hội hợp tác với cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì như vậy thì nó sẽ phát triển nó vững bền hơn.
Mặc dù hiện nay tiềm năng của các start up về y tế thông minh là rất lớn.
Tuy nhiên, các start up trong lĩnh vực này vẫn còn phải đối mặt với không ít khó khăn trong quá trình hoạt động.
Các hệ thống công nghệ thông tin trong y tế Việt Nam chưa được đồng bộ.
Mỗi cơ sở, mỗi bệnh viện sử dụng một giải pháp, một phần mềm khác nhau.
Thế nên là cái phần để làm sao để đồng bộ được dữ liệu hay kết nối được các dữ liệu lại với nhau là một vấn đề thách thức tương đối lớn.
So với các lĩnh vực khác hiện nay, số lượng về các start up thành công trong lĩnh vực y tế thông minh chưa nhiều.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến điều này là do chưa có nhiều sự kết nối giao lưu.
Chia sẻ kinh nghiệm với nhau của các start up trong cùng lĩnh vực.
Bởi việc thay đổi nhận thức của cộng đồng để thừa nhận đối với một dịch vụ chăm sóc sức khỏe mới.
Thì một start up đơn lẻ sẽ khó để thuyết phục.
Chúng tôi đang xây dựng một hệ sinh thái y tế. Ở đây thì sẽ không chỉ đơn giản là một ứng dụng kết nối giữa bệnh nhân và phòng khám mà là một cái hệ vòng tròn sinh thái để kết nối giữa các nhà thuốc trong chuỗi nhà thuốc và phòng khám, bệnh viện, cũng như là chung trong đấy thì trung tâm chính là khách hàng. Và ở đây thì tất cả các công ty cung cấp trong lĩnh vực y tế thì đều kết nối vào cái hệ sinh thái đấy.
Sao cho một cái tôi có thể chia sẻ là này, với từng doanh nghiệp startup về y tế.
Nếu người ta đi riêng, người ta có thể đi nhanh, nhưng để đi xa hơn.
Thì các start up cần phải ngồi lại với nhau và để cung cấp một cái giải pháp thật tổng thể.
Tất cả các bên ai làm tốt mảng nào sẽ là thật tốt mảng đấy của mình.
Sau đấy thì kết nối với nhau và cuối cùng người hưởng lợi chính là khách hàng, bệnh nhân.
Việc tận dụng triệt để các tính năng thông minh của công nghệ.
Vào y tế là xu thế tất yếu của xã hội.
Phát triển các dịch vụ y tế thông minh sẽ tạo thuận lợi tối đa cho bệnh nhân.
Cũng như giảm tải cho các bác sĩ và các cơ sở y tế.
Các start up, công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực này cần đẩy mạnh hơn nữa sự phối hợp liên kết.
Trao đổi kinh nghiệm, từ đó góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ y tế tại Việt Nam.
Bên cạnh đó cũng cần tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Để hiểu rõ về những ưu điểm mà các dịch vụ y tế thông minh mang lại.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.